Tại nhà khách T78 thành phố Hồ Chí Minh, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị gặp mặt cán bộ lãnh đạo cấp cao Đảng.
Nhà nước đã nghỉ công tác, nghỉ hưu khu vực phía Nam từ Đà Nẵng trở vào để thông báo một số tình hình đất nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có các đồng chí nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Các đồng chí nguyên là Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng và tương đương.
Tại hội nghị, đồng chí Đinh Thế Huynh báo cáo một số tình hình nổi bật từ sau Đại hội lần thứ 12 của Đảng đến nay.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao báo cáo tình hình Biển Đông gần đây.
Đồng chí Trần Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường báo cáo tình hình xử lý vụ gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng của công ty Formosa Hà Tĩnh.
Kết luận hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, hội nghị nhằm cung cấp thông tin chính thức về tình hình trong nước và quốc tế gần đây đến các đồng chí.
Nguyên là cán bộ cấp cao nhằm góp phần tạo sự thống nhất cao về nhận thức và hành động trong Đảng và toàn xã hội.
Tổng Bí thư trân trọng cảm ơn, hoan nghênh và tiếp thu các ý kiến tâm huyết, trách nhiệm sâu sắc của các đồng chí nguyên là cán bộ cấp cao.
Trên cơ sở đó, Bộ Chính trị, Ban Bí thư sẽ chỉ đạo nghiên cứu tiếp thu phục vụ quá trình lãnh đạo chỉ đạo.
Tổng Bí thư trao đổi làm rõ thêm một số vấn đề các đại biểu dự hội nghị nêu lên, khẳng định quyết tâm của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân trong việc bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Giữ vững ổn định chính trị, môi trường hòa bình để phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Tổng Bí thư nêu rõ, từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay, trong bối cảnh còn nhiều khó khăn, với nỗ lực quyết tâm của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân, sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, sự quản lý điều hành quyết liệt của Chính phủ, đất nước ta đạt được kết quả quan trọng trên các lĩnh vực.
Sau đại hội, trong Đảng có một không khí mới, luồng sinh khí mới, khí thế mới, thể hiện quyết tâm mới, niềm tin trong nhân dân được tăng lên.
Việc thực hiện một số chủ trương lớn về công tác tổ chức cán bộ, đối ngoại, xử lý vụ gây ô nhiễm môi trường biển ở một số tỉnh miền Trung, thực tế cho thấy là đúng đắn.
Tổng Bí thư cho rằng, tình hình sắp tới còn nhiều khó khăn, đòi hỏi phải có quyết tâm cao, đoàn kết thống nhất cao trong Đảng, đồng thuận cao trong nhân dân, có chủ trương quyết sách đúng, phương pháp đúng nhằm đưa đất nước tiếp tục phát triển.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc sức khỏe các đồng chí tham dự hội nghị, mong muốn các đồng chí bằng kinh nghiệm, trí tuệ, trách nhiệm và tâm huyết với sự nghiệp cách mạng, tiếp tục đóng góp ý kiến, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.